Nhất của Bộ Y tế về tiêm vaccine COVID-19 liều nhắc lại. COVID-19 Hà Nội một tháng qua, kỷ lục hơn 32.000 ca nhiễm một ngày, đã bước qua đỉnh dịch nhưng không chủ quan. Hà Nội, F0 liên tục giảm, tỷ lệ học sinh đi học trực tiếp tăng. Nhiều người tổn thương nặng, phổi trắng xóa, phải ở bệnh viện 7 tháng ròng để điều
Di chứng hậu Covid-19. Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Trước khi đến với những tin tức đầu tiên, nhân ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 3.
Chúc các bạn thanh niên ngày 26 tháng 3 và tháng thanh niên ngập tràn niềm vui, hạnh phúc, sớm gặt hái được nhiều thành công.
Ngay sau đây, mời quý vị đến với những thông tin dự báo thời tiết trong 10 ngày tới.
Từ đêm ngày 25 tháng 3 đến ngày bốn tháng 4.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Phía Tây Bắc Bộ, từ đêm ngày 25 đến ngày 26 tháng 3, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Từ đêm 26 đến 27 tháng 3 có mưa rào rải rác và có nơi có rông, đêm và sáng trời rét.
Từ 28 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4 có mưa vài nơi, riêng thời kỳ từ đêm 30 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4 có mưa rào và rải rác có dông. Từ ngày 31 tháng 3 trời rét.
Từ ngày mùng 2 đến mùng 4 tháng 3, có mưa vài nơi, trưa.
Chiều trời nắng, trời rét.
Từ ngày mùng 3 tháng 4, đêm và sáng trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ từ đêm ngày 25 đến ngày 26 tháng 3, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Từ chiều tối ngày 26, 27 tháng 3 có mưa rào và rông rải rác, đêm và sáng trời rét.
Từ 28 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4 có mưa vài nơi, riêng thời kỳ từ đêm 30 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4 có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Từ đêm 31 tháng 3 trời trở rét.
Từ ngày mùng 2 đến mùng 4 tháng 3 có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, trời rét từ ngày mùng 3 tháng 4, đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ đêm 25 26 tháng 3, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng.
Từ đêm 26 đến 30 tháng 3 có mưa vài nơi, riêng gần sáng và ngày 27 tháng 3 có mưa rào và rông rải rác. Phía Bắc từ đêm 26 đến 27 tháng 3, đêm và sáng trời rét.
Từ ngày 31 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4 có mưa rào và rải rác có rông, riêng phía Nam có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, riêng phía Bắc ngày mùng 2 tháng 4 có mưa vài nơi.
Từ ngày 1 tháng 4, phía Bắc trời rét, phía Nam trời lạnh.
Từ ngày mùng 3 đến mùng 4 tháng 4, phía Bắc có mưa vài nơi, phía Nam có mưa, mưa rào rải rác, phía Bắc đêm và sáng trời rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ đêm 25 đến 29 tháng 3, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4 có mưa rào rải rác và có nơi có rông, riêng phía Bắc có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ ngày mùng 3 đến mùng 4 tháng 3 có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Khu vực Tây Nguyên từ đêm 25 tháng 3 đến mùng 4 tháng 4, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng thời kỳ từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4, chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Khu vực Nam Bộ.
Từ đêm 25 tháng 3 đến 27 tháng 4, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Từ ngày 28 tháng 3 đến mùng 4 tháng 4 có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Riêng ngày mùng 4 tháng 4 có mưa rào và rông vài nơi.
Khu vực Hà Nội.
Từ đêm 25 đến 26 tháng 3, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Từ đêm 26 đến 27 tháng 3 có mưa rào và rông rải rác, đêm và sáng trời rét.
Từ ngày 28 tháng 3.
Đến mùng 1 tháng 4 có mưa vài nơi. Riêng từ ngày 31 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4.
Có mưa rào và rải rác có rông. Từ đêm 31 tháng 3, trời rét.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 3 có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, trời rét.
Từ ngày mùng 3 tháng 4, đêm và sáng trời rét.
Trở lại với những tin tức về tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế về tiêm vaccine COVID-19 liều nhắc lại.
Người đã tiêm liều cơ bản bằng vaccine COVID-19 mRNA có thể tiêm liều nhắc lại bằng vaccine của AstraZeneca.
Cụ thể, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký ban hành công văn.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và liều nhắc lại.
Theo đó, hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế cho phép người đã tiêm đủ liều cơ bản.
Bằng vaccine Pfizer hoặc Moderna có thể tiêm liều nhắc lại bằng vaccine AstraZeneca.
Thời gian tiêm tối thiểu là 3 tháng.
Sau tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Bộ Y tế cũng thông tin, ghi nhận đến ngày 25 tháng 3, cả nước đã tiêm được tổng số 204 566.009 liều vaccine covid mười.
Trong đó số liều tiêm cho người từ mười tám tuổi trở lên là 187 444.
Liều, bao gồm mũi một là 71 195 421 liều.
Mũi 2 là 67 958 781 liều. Mũi 3 là 1 499 176 liều. Mũi bổ sung là 14 789 217 liều và mũi nhắc lại là 32 002 403.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17 121 011 liều, bao gồm mũi 1 là 8 778 817 liều.
mũi hai là tám bảy trăm bảy mươi tám tám trăm mười bảy liều và mũi ba là một bốn trăm chín mươi chín một trăm bảy mươi sáu liều
Tính đến giữa tháng 3 năm 2022, Việt Nam là một trong 6 nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine COVID-19 cao nhất trên thế giới.
Tỷ lệ bao phủ vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên, mũi 1 là 100%, hai mũi là 99% và tỷ lệ người đã tiêm mũi 3 đạt 43.
Đối với người từ 12 đến 17 tuổi, một mũi là 99% và hai mũi là 94%.
Được nhận định đã qua đỉnh dịch, Hà Nội đang dần hồi phục sau những ngày liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới tăng phi mã, không có dấu hiệu dừng lại.
Đây là tín hiệu đáng mừng, song chính quyền khuyến cáo người dân không lơ là chủ quan.
Trước Tết, Hà Nội duy trì sấp xỉ 3 ca một ngày.
Trong Tết, con số này đã có xu hướng giảm nhẹ nhưng được cảnh báo là giảm giả tạo.
Đến kết thúc kỳ nghỉ lễ, người dân di chuyển, giao thương nhiều nơi, Hà Nội tăng đột biến gần 4.000 ca một ngày.
Những ngày cuối tháng 2 đầu tháng 3, Hà Nội tăng vọt số ca nhiễm, liên tục lập đỉnh trên dưới 30.000 ca mỗi ngày.
Các chuyên gia đánh giá biến chủng Omicron đe dọa và làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trên thực tế, ngày 8 tháng 3, Hà Nội đã ghi nhận kỷ lục 32.650 ca mắc covid mười chín.
Cùng với đó, tại các trạm y tế xã phường thị trấn đã xảy ra tình trạng quá tải.
Nhiều f sau khi test nhanh được yêu cầu ra trạm y tế phường.
Xếp hàng dài để được xác nhận là F hoặc hết thời gian cách ly.
Nhiều trạm y tế phường chỉ có 8 đến 10 nhân viên y tế, nhưng có thời điểm họ đều mắc COVID-19, không thể tiếp tục làm việc.
Ông Chu Ngọc Anh đánh giá thực trạng này là gánh nặng đối với y tế các cấp, đặc biệt là cấp cơ sở.
Thủ tục trồng chất trong khi nhân viên y tế vẫn phải tiếp tục giả soát đối tượng có nguy cơ.
Người già có bệnh lý nền chưa được tiêm đủ mũi vaccine covid.

Chủ tịch Hà Nội yêu cầu các sở ngành, quận, huyện quản lý người nhiễm qua phần mềm.
Tăng cường điều phối lực lượng để giảm tải hệ thống y tế cơ sở.
Về vấn đề này, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu đơn giản thủ tục.
Tăng cường sử dụng phần mềm quản lý f và ứng dụng tối đa công nghệ.
Những ngày sau, số ca liên tục giảm. Đến ngày 25 tháng 3, thành phố được đánh giá là đã qua đỉnh dịch.
Hiện nay, Hà Nội kiên định với mục tiêu giảm số ca.
Mắc, đảm bảo không vượt quá năng lực tiếp nhận của hệ thống y tế.
Đồng thời, thành phố kiểm soát số bệnh nhân chuyển nặng, chuyển tầng và tỷ lệ tử vong.
Lãnh đạo Hà Nội khẳng định, thành phố đang kiểm soát tốt tình hình dịch covid mười chín.
Tiếp tục chỉ đạo hỗ trợ người dân giải quyết các thủ tục có liên quan đến thanh toán bảo hiểm xã hội.
nghỉ ốm do mắc covid mười chín nhanh chóng và thuận lợi.
Nhấn mạnh tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, Hà Nội yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch của trung ương và thành phố.
Người dân không chủ quan lơ là, thực hiện nghiêm các khuyến cáo của Bộ Y tế, đặc biệt là phải đeo khẩu trang 100%.
Ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội nhấn mạnh.
Chúng ta tiếp tục duy trì, siết chặt, không để lây lan, mất kiểm soát về tình hình dịch.
Mặc dù vẫn đang dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới, số F0 ghi nhận đang hàng ngày giảm dần.
Cho thấy đỉnh dịch đã đi qua.
Tuy nhiên, đây là lúc những biện pháp phòng dịch cần phải được duy trì.
Tránh lơ là chủ quan dẫn đến những làn sóng dịch bệnh mới.
Liên quan đến tình hình học sinh đi học trở lại, trong bối cảnh các ca mắc mới hàng ngày.
Tại Hà Nội có chiều hướng giảm sâu. Theo Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa.
Trong thời gian qua, số cán bộ giáo viên học sinh có yếu tố dịch tễ tiếp tục giảm.
Số học sinh đi học trực tiếp tăng cao.
Báo cáo tại phiên họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết.
Đến nay, công tác phòng chống dịch tại các trường đã đi vào nền nếp.
Đảm bảo yêu cầu của ngành y tế và ngành giáo dục.
Số cán bộ giáo viên học sinh có yếu tố dịch tễ tiếp tục giảm.
Số học sinh đi học trực tiếp tăng lên nhiều.
Theo bà Trần Lưu Hoa, ngay sau khi có văn bản chỉ đạo của thành phố.
Sở cũng đã có văn bản số 684 về việc triển khai thích ứng linh hoạt.
Phòng chống hiệu quả covid mười chín trong việc tổ chức dạy học.
Trực tiếp tại các khối lớp từ 7 đến 12 trên địa bàn thành phố.
Phát biểu kết luận phiên họp, Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng.
Đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo thường xuyên cập nhật văn bản.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo để có hướng dẫn cụ thể.
Các địa phương chủ động hơn nữa trong công tác đảm bảo phòng chống dịch.
Cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp tại trường.
Về việc tổ chức bán chú cho học sinh, thành phố thống nhất chủ trương giao Sở Giáo dục.
Và Đào tạo xem xét, đảm bảo phù hợp với tình hình thực tế trong công tác.
Phòng chống dịch hiện nay và điều kiện cụ thể của từng địa phương, trường, lớp.
Được sự đồng thuận của gia đình và phụ huynh học sinh.
Hy vọng trong thời gian tới, khi dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Việc học của các em học sinh sẽ sớm lấy lại nhịp độ và không còn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Một làn sóng dịch đi qua khi mà các ca nhiễm mới vừa âm tính trở lại.
Sau những nỗ lực khỏi bệnh thì những nỗi lo về di chứng hậu Covid-19 đã.
Đến, bên cạnh việc mất ngủ, khó thở, hụt hơi, trầm cảm, rất nhiều bệnh nhân.
Sau khi khỏi Covid-19 lại bị tổn thương phổi nặng nề, thậm chí có người.
Hai lá phổi trắng xóa, tiên lượng sống dè dặt.
Trước khi nhiễm COVID-19, chú Xanh cũng giống như một số người đã có tâm lý chủ quan.
Nghĩ rằng đã tiêm vaccine đầy đủ, khi nhiễm bệnh sẽ nhẹ nhàng lướt qua.
Tuy nhiên, sau khi nhiễm bệnh, từ việc điều trị khỏi COVID-19 cho đến những di chứng.
Mà nó để lại đã khiến cho chú Xanh rơi vào tình trạng.
Hoảng loạn, không thể tự thở được, phải nhờ tới sự trợ giúp của oxy.
Chú không nghĩ mình bị nặng vậy đâu, con COVID-19 này nó khủng khiếp quá.
Nó làm chú khó thở, mệt, phổi thì sơ cả rồi. Chú Xanh vừa nói vừa thở hổn hển.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Đoàn Lê Minh Hạnh, trưởng khoa hô hấp, Bệnh viện Phục hồi chức năng.
Điều trị bệnh nghề nghiệp tp hcm cho biết, hiện tại khoa hô hấp đang tiếp nhận.
Điều trị nội trú cho khoảng 20 bệnh nhân nặng.
Hầu hết đã từng mắc covid mười chín.
Riêng số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị ngoại trú về những di chứng hậu COVID-19 cũng rất nhiều.
Theo các nghiên cứu, có khoảng 80% bệnh nhân từng bị COVID-19 nặng, có triệu chứng hậu COVID-19.
Như mệt mỏi, hụt hơi, giảm khả năng gắng sức, giảm oxy máu khi vận động, rụng tóc, trầm cảm.
Tỷ lệ hậu COVID-19 ít hơn ở những người đã từng bị COVID-19 không triệu chứng hoặc nhẹ và trung bình.
Việc đi khám hậu COVID-19 sẽ giúp cho người bệnh kiểm tra xem có giảm oxy, tăng phản ứng đường thở sau COVID-19.
Viêm phổi, sơ phổi hay tắc nghẽn đường thở hay không. Từ đó giúp phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.
Bác sĩ Hạnh chia sẻ.
Bác sĩ Đoàn Lê Minh Hạnh nói, có ca nằm ở bệnh viện 6-7 tháng, chạy ECMO, khai khí quản, thở oxy kéo dài.
Viêm phổi nhiễm trùng nặng. Có trường hợp khoa tiếp nhận từ một bệnh viện khác.
Chú đó đã nằm bệnh viện khác.
6 tháng rồi nhưng không thể tự thở được. Khi được điều trị ở khoa, các bác sĩ chăm sóc tích cực.
Theo dõi sát, kết hợp với tập vật lý trị liệu, tập thở, dần dần cai được oxy, rút được khai khí quản sau một tháng để xuất viện về nhà.
Ngoài vấn đề về sức khỏe thì tâm lý của bệnh nhân cũng rất quan trọng, đặc biệt là những người đã trải qua quá trình mắc COVID-19 nặng.
Ám ảnh giữa sống, chết khiến cho tâm lý rất nặng nề, rơi vào trầm cảm, thậm chí là bị loạn thần.
Có những bệnh nhân khi đến bệnh viện, họ không chịu vào phòng bệnh dù đang thở rất mệt, kiên quyết ngồi ngoài hành lang.
Không hợp tác với bác sĩ vì họ sợ vào phòng sẽ ở một mình, không được gặp người thân, không có người thân bên cạnh, sợ chết sẽ không được về nhà.
Để cứu chữa cho bệnh nhân nặng, ngoài việc chăm sóc y tế tốt, cần phải thấu hiểu người bệnh, giúp họ dần dần lạc quan.
Cải thiện sức khỏe để có thể quay trở lại cuộc sống thường ngày.
Việc này đòi hỏi phải có sự đồng hành của rất.
Nhiều chuyên khoa, y bác sĩ, nhân viên y tế với nhau.
Dù mệt mỏi áp lực, nhưng chỉ cần nhìn thấy bệnh nhân của mình được khỏe mạnh, được xuất viện trở về với gia đình.
Hòa nhập lại với cuộc sống bình thường, thì đó là niềm vui lớn nhất của những người làm nghề y.
Mặc dù số ca triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng rất phổ biến trong đợt dịch lần này.
Tuy nhiên, có một thực tế không thể phủ nhận.
Vẫn còn rất nhiều những ca bệnh có biến chứng nặng nề, đặc biệt là những hậu quả để lại hậu COVID-19.
Tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất tại Cà Mau.
Tại tỉnh thành này, F không triệu chứng hiện đã được phép đi làm trên tinh thần tự nguyện.
Ngoài ra, phải tuân thủ nhiều quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, không phải F0 không triệu chứng, F1 nguy cơ cao nào cũng đi làm việc.
Ngồi cùng cơ quan với những người chưa mắc COVID-19.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau Nguyễn Văn Dũng cho biết, F được phép đi làm phải tuân thủ đúng quy định.
Chứ không phải F đi làm một cách bình thường như chưa mắc covid mười chín.
Trước đó, UBND tỉnh Cà Mau cũng quy định rất rõ ràng, F0 không triệu chứng, F1 có nguy cơ được phép đi làm.
Cụ thể các trường hợp F0 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ và F1 có nguy cơ, nguy cơ cao là cán bộ công chức viên chức.
Người lao động trong các cơ quan Đảng, nhà nước, đoàn thể, đơn vị sự nghiệp công lập và các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, công ty, nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp, tạm thời cho phép tham gia một số hoạt động. Với những
Quy định cụ thể về việc F F1 đi làm, hầu hết công nhân các nhà máy xí nghiệp không thể áp dụng được.
Quản lý công ty chế biến thủy sản Minh Phú Cà Mau thuộc tập đoàn Minh Phú cho biết.
Chúng tôi đã có kinh nghiệm trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian đầu diễn ra dịch bệnh.
Doanh nghiệp đã áp dụng ba tại chỗ, một cung đường, hai điểm đến.
Tuy nhiên, nếu phát hiện công nhân F, chúng tôi vẫn phải cho cách ly, không thể cho vào lao động được.
Việc F đi làm hiện tại chỉ áp dụng.
Cho bộ phận hành chính nhưng rất hạn chế đi làm trực tiếp.
Một giám đốc công ty thủy sản tại thành phố Cà Mau chia sẻ, công nhân chế biến thủy sản.
Trong môi trường kín, phòng lạnh nên rất dễ lây nhiễm covid mười chín.
Ngoài ra, chế biến thủy sản đòi hỏi nghiêm ngặt về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nên không thể để F trực tiếp sản xuất.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau Nguyễn Văn Dũng cho biết, thống kê tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Chưa có số liệu F không triệu chứng đi làm.
Ông Dũng cũng cho biết thêm, quy định F không triệu chứng được phép đi làm hiện nay.
Ở các cơ quan đảng, nhà nước, hành chính sự nghiệp dễ thực hiện.
Đối với người lao động trực tiếp theo quy định hiện nay vẫn áp dụng nghiêm quy định phòng dịch covid mười chín.
Chuyển sang một số tin tức về dịch bệnh trên thế giới.
Sau một thời gian căng mình đối phó với tình trạng quá tải vì đợt dịch mới.
Số ca mắc tại Hồng Kông bắt đầu có chiều hướng giảm.
Do đó, chính quyền đặc khu nước này sẽ dần khôi phục các dịch vụ công.
Mục tiêu là khôi phục hoạt động bình thường vào ngày 21 tháng 4.
Từ ngày 1 tháng 4, chính quyền đặc khu sẽ dần khôi phục các dịch vụ công.
Mục tiêu là khôi phục hoạt động bình thường vào ngày 21 tháng 4.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của các quy định về phòng chống dịch.
Một số dịch vụ không khẩn cấp hoặc không thiết yếu có thể chưa được nối lại sau đó.
Cũng từ ngày 1 tháng 4, các cơ quan chính quyền tại Hồng Kông sẽ trở lại hoạt động bình thường.
Sau thời gian thực hiện yêu cầu làm việc giãn cách.
Tất cả các nhân viên phải hoàn thành hai mũi tiêm vaccine ngừa COVID-19 trước ngày này.
Chính quyền đặc khu trước đó cũng thông báo các trường học sẽ nối lại các lớp học trực tiếp.
Sớm nhất vào ngày 19 tháng 4, trước hết là các trường quốc tế, tiểu học và mẫu giáo.
Nếu tỷ lệ tiêm vaccine trong trường học đạt 90%, các lớp có thể giảng dạy trực tiếp cả ngày.
Từ ngày 21 tháng 4, Hồng Kông cũng sẽ dỡ bỏ lệnh cấm ăn uống trong nhà hàng sau 18 giờ.
Mở cửa trở lại hầu hết các địa điểm công cộng và cơ sở thể thao.
Mặc dù số ca mắc mới có dấu hiệu giảm dần trong những ngày gần đây.
Nhưng chính quyền Hồng Kông vẫn kêu gọi các chủ lao động tiếp tục cho phép nhân viên làm việc.
Tại nhà càng nhiều càng tốt để giảm dòng người lưu thông và giảm tiếp xúc xã hội.
Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Hồng Kông cho rằng dịch vẫn đang diễn biến nghiêm trọng.
Và khó có thể dự đoán được xu hướng. Do đó người dân vẫn cần tuân thủ nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Làn sóng dịch bệnh thứ năm tại Hồng Kông đã bùng phát.
Mạnh do nhiều người cao tuổi vẫn chưa tiêm vaccine.
Trưởng đặc khu Lâm Trịnh Nguyệt Nga đang tiếp tục kêu gọi các thành viên trong gia đình.
Đưa người cao tuổi đi tiêm vaccine.
Bà cũng cho biết Hồng Kông đã bỏ lỡ thời điểm quan trọng nhất để tiêm vaccine cho người cao tuổi.
Bên cạnh đó, châu Âu đang đứng trước nguy cơ bùng phát đợt dịch mới.
Điển hình tại Anh, theo số liệu của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh ONS.
Số ca mắc COVID-19 mới tại quốc gia này đã tăng 1 triệu ca trong tuần.
Kết thúc vào ngày 19 tháng 3.
Theo đó, kết quả xét nghiệm PCR cho thấy tỷ lệ mắc COVID-19 tại Anh hiện ở mức 1 trên 16 người.
Trong bối cảnh biến thể phụ BA2 của Omicron lây lan nhanh tại nước này.
Tất cả các vùng của Anh trừ Bắc Ireland đều ghi nhận tỷ lệ ca mắc mới gia tăng.
Đặc biệt là ở Scotland, nơi mà tỷ lệ mắc COVID-19 đạt kỷ lục mới với 1 trên 11 người.
Vào tuần trước đó, số ca mắc COVID-19 tại Anh là 3,4.
Số liệu mới nhất này được cho là phản ánh chính xác nhất về tình trạng lây lan của virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Các chuyên gia cho biết, số ca mắc mới tăng cao đồng nghĩa với việc số ca nhập viện do COVID-19 cũng sẽ tăng.
Mặc dù vaccine giúp ngăn chặn nhiều trường hợp mắc bệnh nghiêm trọng.
Theo số liệu mới nhất, 17.440 bệnh nhân COVID-19 nhập viện vào ngày 24 tháng 3.
Có khoảng 50% trong số này nhập viện vì nguyên nhân khác.
Thay vì COVID-19, mặc dù xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, chỉ có hơn 300 người trong số này cần đến chăm sóc đặc biệt với máy thở.
Giám đốc y tế vùng England, giáo sư Chris Whitty, hồi đầu tuần cho biết.
Mặc dù COVID-19 đang gây áp lực cho dịch vụ y tế quốc gia NHS.
Tỷ lệ lây truyền cao của virus không gây nên nhiều ca chăm sóc đặc biệt và tử vong.
Trong số đó, số nhân viên y tế tại các bệnh viện của NHS ở Anh.
Phải nghỉ làm do mắc COVID-19 đã tăng 31% trong tuần, tính đến ngày 13 tháng 3.
Có khoảng hơn 23.000 nhân viên tại các bệnh viện NHS, chiếm 2% tổng số nhân lực y tế của Anh.
Phải nghỉ làm do mắc covid mười chín hoặc đang tự cách ly.
Hiện những người từ 75 tuổi trở lên và những người bị suy giảm miễn dịch tại Anh.
Có thể đăng ký tiêm mũi tăng cường thứ hai nhằm tăng khả năng bảo vệ chống covid mười chín.
Thưa quý vị.
Sau làn sóng dịch bùng phát bất ngờ tại các nước châu Á.
Tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng dường như đang dần được kiểm soát.
Tuy nhiên thì ngay lúc này, tình hình dịch tại các nước châu Âu lại đang có chiều hướng phức tạp.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.